Thưa quý vị, vào ngày 15 tháng 7, Hội đồng tiêu hủy Công an tỉnh Lào Cai đã tiến hành tiêu hủy 3 lô hàng do Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 5, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lào Cai kiểm tra và thu giữ trong tháng 6 năm 2022.
Cụ thể trong tháng 6 năm 2022, tổ công tác đã liên tiếp kiểm tra, thu giữ 3 lô hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ, gồm 311 kg thịt động vật sấy khô, 92 hộp trái cây hỗn hợp dạng mứt loại 5 kg một hộp, 44 cây thuốc lá nhập lậu.
Qua kiểm tra, chủ của các lô hàng kể trên không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng nên lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ, xử lý hành chính và tiến hành tiêu hủy toàn bộ số hàng nêu trên theo đúng quy định của pháp luật. Ngày 16 tháng 7, Công an huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận đang tạm giữ hình sự đối với đối tượng Phạm Văn Thuận, 49 tuổi, ở thành.

Từ những người nhẹ dạ cả tin. Lực lượng công an đã nhiều lần cảnh báo tới người dân, đặc biệt là những người trẻ cần phải cẩn trọng khi tham gia mạng xã hội để tránh sập bẫy chiêu thức lừa đảo hẹn hò trực tuyến.
Mời quý vị cùng theo dõi chuyên mục Cảnh giác ngay sau đây.
Chỉ cần tìm kiếm cụm từ lừa đảo qua Tinder trên mạng xã hội Facebook sẽ không khó để thấy các bài viết vạch trần thủ đoạn lừa đảo khi hẹn hò trên ứng dụng Tinder.
Đủ chiêu thức, đủ phương pháp, các đối tượng đã lợi dụng lòng tin mù quáng đa số từ các bạn trẻ để chiếm đoạt một số tiền lớn.
Người phụ nữ này kết bạn với tài khoản có tên người nước ngoài.
Sau thời gian làm quen, người này nói hiện đang sinh sống ở nước ngoài, cần về Việt Nam định cư nên muốn gửi số tiền 2 tỷ đồng nhờ nạn nhân mua đất.
Sau khi nạn nhân đồng ý, thì một người phụ nữ tên Nguyễn Thị Trinh gọi điện tự xưng là nhân viên của Cục Hải quan Việt Nam, thông báo có gói hàng gửi từ nước ngoài về.
Yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào một số tài khoản để làm lệ phí nhận quà.
Tôi mới xuống ngân hàng là tôi gửi, tôi chuyển khoản, tổng cộng tôi chuyển hết là 500 triệu trong 5 lần. Rồi sau đó là tôi chuyển sang rồi cũng không thấy là quà gì đâu hết. Tương tự như vụ việc trên, người phụ nữ này cũng được người đàn ông người nước ngoài làm quen qua ứng dụng hẹn hò Tinder.
Lấy lý do làm trong môi trường đặc biệt nên đối tượng không gọi điện trực tiếp mà chỉ nhắn tin. Tôi và một người quen nhau qua Tinder, thì sau khoảng 3 tuần nói chuyện qua lại và anh ấy khi mà đã lấy được lòng tin của tôi rồi ấy, thì anh ấy nói rằng sẽ gửi tặng tôi một khối tài sản để mua ô tô. Và tôi thấy họ gửi cho tôi một đường link, bảo nhấn vào đó và nhắc tôi là gửi 50 triệu tiền thuế để nhận hàng. Tôi dừng lại.
Tôi nhắn tin cho họ tại sao lại click vào cái đường link đó thì họ đã quay sang chặn tôi. Trên thực tế, các đối tượng lừa đảo thực hiện những thủ đoạn vô cùng tinh vi, chúng lợi dụng tình cảm, tạo lòng tin với nạn nhân.
Sau đó hứa gửi tiền và quà từ nước ngoài về hoặc mời nạn nhân cùng góp vốn kinh doanh với những cơ hội rộng mở.
Các chuyên gia khuyến cáo người dân khi nói chuyện với người lạ trên các ứng dụng hẹn hò thì tuyệt đối không để chuyện tài chính xen vào.
Nếu mối quan hệ đi theo hướng hỗ trợ tài chính cho đối phương, cần dừng lại ngay lập tức.
Đây là một trong các cái hình thức, hành vi của tội cấu thành cái tội là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với các cái hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, tùy vào cái giá trị chiếm đoạt mà đối tượng vi phạm có thể bị chịu cái mức án cao nhất lên tới 20 năm tù hoặc tù chung thân.
Chủ yếu là sau khi làm quen thì họ sẽ dẫn dụ cái người bị hại đó là họ sẽ gửi tiền hoặc là gửi đồ quà tặng.
Và khi gửi đồ quà tặng thế thì sẽ xuất hiện một cái người trung gian.
Là một người Việt Nam để đứng ra nói đây là họ đang ở cơ quan chuyển phát nhanh hoặc là đang ở chỗ cái bộ phận làm thủ tục của hải quan.
Thì thực tiễn ra là cái đấy là theo cái kịch bản của các cái đối tượng gốc Phi câu kết với một số người Việt chúng ta để thực hiện cái hành vi lừa đảo đấy.
Để tránh bị các đối tượng lừa đảo lợi dụng, người dân cần nâng cao nhận thức.
Không tin tưởng vào những lời hứa hẹn gửi tiền quà của những đối tượng lạ trên mạng xã hội.
Người dân cần tỉnh táo trước những thủ đoạn dùng thông tin cá nhân để giả danh các cơ quan nhà nước, ngân hàng, tổ chức tín dụng.
Đặc biệt, hạn chế đăng tải, chia sẻ những thông tin cá nhân, các vấn đề có liên quan đến đời sống cá nhân lên mạng xã hội.
Vì đây có thể là đầu mối để tội phạm liên quan đến công nghệ cao lợi dụng để phạm tội.

Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật. Chỉ sau gần 12 giờ gây án và bỏ trốn, Công an thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh đã phối hợp với các đơn vị liên quan khoanh vùng và bắt giữ được nghi phạm sát hại nữ chủ tiệm xăm khi đang lẩn trốn tại huyện Hải Hà. Tại cơ quan điều tra, nghi phạm khai nhận do thiếu tiền sử dụng ma túy, biết nạn nhân ở một mình nên nghi phạm nảy sinh ý định đến chỗ chị này thăm dò với mục đích.